Thưa quý vị, sau gần 2 năm thực hiện cổ phần hóa, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đã gần như là hoàn thành được bộ máy vận hành của mình.
Tuy nhiên, thời điểm này cũng chính là thời điểm mà ngành đường sắt đang phải đối mặt với những khó khăn bộn bề.
Nhưng chính vì quá nhiều khó khăn nên việc nhận diện đâu là điểm khó khăn nhất để có giải pháp chúng sớm đưa đường sắt trở lại là huyết mạch của cả nước.
Và nhận được sự yêu mến của người dân lại là điều mà chúng ta cần tìm hiểu.
Đường sắt Việt Nam đi từ hiện đại đến lạc hậu.
Năm 1881, những thanh dây đường sắt đầu tiên được đặt ở Việt Nam.
Cho đến nay, Việt Nam có hơn 3.000 km đường sắt, đa số là khổ 1 mét của năm nhánh chính và phụ.
Toa tàu có tốc độ từ 50 đến 60 km.
60 trong số đó có điều hòa.
Đường cắt ngang hợp pháp và có tới 4.200 đường cắt ngang trái phép.
Năm 2016, đường sắt chỉ còn chiếm 1,9 thị phần giao thông của Việt Nam.
Giai đoạn 2011-2015, đầu tư dành cho đường sắt chỉ còn ở mức 2,3% trong toàn bộ ngành giao thông vận tải.
năm hai nghìn mười sáu đường sắt chỉ còn chiếm một chín thị phần giao thông của việt nam
năm hai nghìn mười sáu đường sắt chỉ còn ở mức hai ba phần trăm trong toàn bộ ngành giao thông vận tải